Thưa quý vị và các bạn, trong khi cả xã hội cùng chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì một số đối tượng đã bất chấp quy định về giãn cách xã hội, thậm chí là chống người đang thừa hành nhiệm vụ.
Tất cả những trường hợp chống người thi hành công vụ này đều đang được cơ quan công an thu thập tài liệu.
Chứng cứ để xử lý nghiêm nhằm răn đe và phòng ngừa chung cho xã hội.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Trong thời gian xảy ra dịch bệnh Covid-19, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai lập chốt kiểm soát.
Đa phần người dân chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch và hợp tác với lực lượng chức năng.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều trường hợp bất hợp tác, thậm chí chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Theo thống kê của Công an thành phố Long Khánh, Đồng Nai, chỉ tính từ đầu tháng 7 đến nay.
Trên địa bàn thành phố Long Khánh xảy ra 3 vụ chống người thi hành công vụ.
Đáng nói, các vụ việc trên đều liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và thường xảy ra tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Cán bộ chiến sĩ thực hiện tại chốt, tất cả các chốt kiểm dịch trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Thực hiện nghiêm theo đúng quy trình dừng và kiểm tra tất cả các loại phương tiện.
Phần là người dân đã nhận thức được cái ý thức và cái vai trò trách nhiệm của lực lượng công an.
Tuy nhiên thì một số đối tượng là cũng chưa nhận thức rõ ràng về cái trách nhiệm của lực lượng công an.
Trong công tác phòng chống dịch, đặc biệt là công tác đảm bảo an ninh trật tự ở trong thời gian giãn cách này.
Các đối tượng là có cái hành vi mà chống lại lực lượng.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh Covid-19 của thành phố Long Khánh, Đồng Nai ghi lại được hồi đầu tháng 7 năm 2020.
Vũ Nhật Tân, 38 tuổi, ngụ thành phố Long Khánh, khi đến chốt kiểm soát dịch Covid-19 ở phường Bảo Vinh.
Tân được lực lượng công an ra hiệu dừng xe để kiểm tra và khai báo y tế theo quy định.
Nhưng Tân không chấp hành các quy định và lớn tiếng nhục mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Không những thế, Tân còn nổ máy xe đâm về phía lực lượng chức năng. Hành động xem thường.
Của Tân mới đây bị Tòa án Nhân dân tp Long Khánh, Đồng Nai.
Tuyên phạt 14 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh đã chỉ đạo các lực lượng cảnh sát điều tra.
Là nhanh chóng thu thập tài liệu rồi trao đổi với viện kiểm sát thống nhất.
Để mà đưa ra xét xử sớm nhất đối tượng này nhằm răn đe phòng ngừa chung cho xã hội.
Có thể nói hành vi côn đồ thiếu ý thức pháp luật của các đối tượng chống người thi hành công vụ.
Trong thời gian qua không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trực tự.
Mà còn có thể dẫn đến nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Vì vậy, việc kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng sẽ góp phần răng đe giáo dục.
Phòng ngừa tội phạm cũng như góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chấp thuận chủ trương tạm ngừng triển khai các chốt.
Trạm kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 tại các tuyến đường.
Cửa ngõ ra vào thành phố từ 18 h ngày hôm nay 26 tháng 10.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, tp hcm không còn chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tại các cửa ngõ cũng như các tuyến đường liên quận.
Sau khi tháo dỡ chốt, lực lượng công an sẽ chủ trì phối hợp với các cơ quan.
Đơn vị liên quan tiếp tục tuần tra kiểm soát lưu động, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Quy định phòng chống dịch tại bến xe, ga tàu, các tuyến đường vận chuyển hàng hóa.
Hành khách liên tỉnh, quan tâm đến việc kiểm tra xử phạt vi phạm nồng độ cồn.
Đối với người lưu thông theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải phối hợp với công an và các đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra các tiêu chí.
Quy định về hoạt động vận tải hàng hóa, vận tải hành khách của các đơn vị vận tải.
Đảm bảo thích ứng an toàn linh hoạt phòng chống dịch trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao Sở Y tế phối hợp chặt với các lực lượng khác tổ chức kiểm soát.
Phòng chống dịch theo quy định tại bến xe, ga tàu, các tuyến đường vận chuyển hàng hóa.
Hành khách liên tỉnh lưu ý việc sử dụng hộ chiếu vaccine và đặc biệt theo dõi.
Diễn biến mới của biến thể Delta Plus của Covid 19.